Tuyên bố đưa ra trước thềm cuộc họp của NATO trong tuần này để bàn về chiến lược chung của tổ chức này.
Đặc biệt trong vấn đề củng cố vai trò của NATO như là nhân tố chủ chốt của phương Tây.
Tuần trước, cả Tổng thư ký NATO và Chủ tịch Hội đồng châu Âu đều có cuộc điện đàm với ông Biden.
Đề nghị ông xây dựng lại mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương và gặp gỡ các đồng minh châu Âu của Washington.
Trong đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã cảm ơn ông Biden là người ủng hộ lâu dài cho NATO.
Và mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương, trong khi Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cũng đề xuất.
Xây dựng lại mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương bền vững hơn.
Luật kiểm soát xuất khẩu áp dụng cho tất cả các công ty ở Trung Quốc vừa chính thức có hiệu lực từ ngày hôm nay.
Theo luật, Trung Quốc có thể thực hiện các biện pháp đối phó với bất kỳ quốc gia hoặc khu vực nào.
Lạm dụng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu và gây ra mối đe dọa đối với an ninh và lợi ích quốc gia của Trung Quốc.
Đạo luật mới.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 và áp dụng cho mọi công ty ở Trung Quốc, bao gồm doanh nghiệp có vốn đầu tư từ nước ngoài.
Phạm vi của luật rất rộng rãi và có liên quan đến các nhà xuất khẩu, nhà cung cấp dịch vụ trung gian.
Như giao nhận hàng hóa cũng như những người mua hàng hóa đó ở nước ngoài.
Các sản phẩm quân sự, vật liệu hạt nhân, mặt hàng có công dụng kép trong các lĩnh vực dân sự và quốc phòng.
Cũng nằm trong danh mục kiểm soát chặt chẽ.
Các cá nhân và tổ chức vi phạm luật sẽ bị phạt tiền tới 20 lần giá trị giao dịch và bị thu hồi giấy phép xuất khẩu.
Trung Quốc cho biết luật kiểm soát xuất khẩu đưa ra nhằm mục đích bảo vệ an ninh quốc gia của Trung Quốc.
Thông qua việc quản lý các hoạt động xuất khẩu vật liệu và công nghệ nhạy cảm được liệt kê trong danh sách kiểm soát.
Giới quan sát nhận định đây là đòn trả đũa Mỹ khi Washington liên tục đưa ra các đòn trừng phạt công ty công nghệ của Bắc Kinh.
Chính phủ Anh thông báo kể từ sau tháng 9 năm 2021, các công ty viễn thông của Anh sẽ không được cài đặt thiết bị mạng viễn thông di động.
Thế hệ thứ 5 hay còn gọi là 5G của công ty Huawei Trung Quốc.
Thông báo được đưa ra trước thềm một cuộc tranh luận tại Quốc hội Anh về dự luật viễn thông mới.
Và việc hoàn tất lịch trình gỡ bỏ thiết bị của Huawei.
Bộ trưởng phụ trách kỹ thuật số, văn hóa, truyền thông và thể thao Anh Oliver.

Anh đang lên lộ trình loại bỏ hoàn toàn các nhà cung cấp tiềm ẩn rủi ro khỏi các mạng 5G của nước này.
Điều này sẽ được thực hiện thông qua việc sử dụng các quyền hạn mới để xác định và cấm các thiết bị viễn thông.
Tiềm ẩn mối đe dọa đối với an ninh quốc gia.
Các công ty Anh nếu vi phạm sẽ bị phạt tới 100.000 bảng.
Chính phủ Anh cũng đề ra chiến lược mới nhằm đa dạng hóa chuỗi cung ứng 5G.
Bao gồm một khoản đầu tư ban đầu trị giá 250 triệu bảng.
Phối hợp thử nghiệm với công ty NEC của Nhật Bản và thiết lập các cơ sở nghiên cứu mới.
Cách đây ít phút, cuộc họp trực tuyến của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nhà sản xuất khác.
Còn được gọi là nhóm OPEC cộng, vừa được tổ chức nhằm đưa ra quyết sách cuối cùng.
Về việc gia hạn thỏa thuận cắt giảm sản lượng. Dự kiến.
Dự kiến quyết định này sẽ tác động lớn đến quỹ đạo ngắn hạn của thị trường dầu thô quốc tế.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tiếp tục tạo áp lực đối với nhu cầu tiêu thụ năng lượng toàn cầu.
Trong bài phát biểu tại cuộc họp trực tuyến của nhóm OPEC cộng, Bộ trưởng Năng lượng Algeria cho biết.
Trong năm tới, nền kinh tế toàn cầu được dự báo sẽ tăng trưởng trở lại mức trước đại dịch.
Ước tính vào khoảng 4,4% và tăng trưởng nhu cầu dầu dự kiến sẽ ở mức cao với 6,1 triệu thùng một ngày.
Tuy nhiên, theo giới quan sát, cuộc họp của OPEC cộng đứng trước nguy cơ bất đồng cao.
Khi một số thành viên phải chịu thiệt hại lớn nếu tiếp tục cắt giảm sản lượng.
Đặc biệt khi giá dầu ghi nhận mức tăng tích cực trong thời gian gần đây.
Dù vậy, hầu hết các nhà phân tích đều dự đoán mức cắt giảm 7,7 triệu thùng một ngày hiện nay.
Theo thỏa thuận đạt được hồi tháng 4 sẽ được gia hạn từ 3 đến 6 tháng.
Facebook tuyên bố đã gần đạt được thỏa thuận mua Kustomer có trị giá lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Đây là công ty khởi nghiệp chuyên về các nền tảng và chương trình hỗ trợ dịch vụ khách hàng.
Sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI để tương tác với con người.
Cách đây khoảng một năm, công ty công nghệ Kustomer được định giá khoảng 710 triệu đô la Mỹ.
Công nghệ của hãng Kustomer cho phép thu nhận các cuộc trò chuyện từ các kênh khác nhau.
Và đưa chúng về một màn hình duy nhất mà hiện nay khách hàng ngày càng có xu hướng.
Thích liên lạc với các công ty qua tin nhắn hơn là gọi trực tiếp.
Hồi tháng 10, Kustomer cho biết công ty bắt đầu tích hợp với tính năng tin nhắn.
Trên Instagram của Facebook.
Tính tới thời điểm này, Facebook đã mua hơn 100 công ty.
Trong đó có nhiều thương hiệu đình đám.
Như Instagram với giá gần 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Hay WhatsApp với giá 19 tỷ đô la Mỹ năm 2019.
Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 trên thế giới đang diễn biến hết sức phức tạp.
Hơn bao giờ hết.
Thì việc cần có đủ vaccine để trở lại cuộc sống bình thường.
Là mong muốn của nhiều quốc gia trong bối cảnh hiện nay.
Khi các công ty dược phẩm toàn cầu đang chạy đua để hoàn thành thử nghiệm vaccine COVID-19.
Thì công tác hậu cần giúp đưa chúng đến mọi ngóc ngách trên thế giới bắt đầu được quan tâm.
Và đây thực sự là một sứ mệnh độc nhất vô nhị đối với ngành hàng không.
Trong một khu kho lạnh nằm sát sân bay Frankfurt của Đức.
Hãng hàng không Deutsche Lufthansa AG đang hoàn tất công tác chuẩn bị.
Để đưa đội tàu bay ngủ đông đã lâu vào thực hiện sứ mệnh vận chuyển hàng triệu liều vaccine ngừa COVID-19.
Nhiệm vụ này đã được Lufthansa, một trong những hãng vận tải hàng không lớn nhất thế giới, lên kế hoạch từ tháng 4.
Với tần suất bay thấp do nhu cầu đi lại của hành khách lao dốc giữa đại dịch.
Các hãng hàng không sẽ đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực diệt trừ COVID-19.
Thông qua việc vận chuyển hàng triệu liều vaccine tới mọi ngõ ngách trên toàn cầu.
Đó là nhiệm vụ chưa có tiền lệ, đầy khó khăn sau khi các hãng hàng không buộc phải sa thải nhân viên.
Cắt giảm đường bay để sống sót trong khủng hoảng.
Đây sẽ là hoạt động hậu cần lớn nhất và cũng thuộc diện phức tạp nhất của ngành hàng không.
Cả thế giới đang dựa vào chúng tôi.
Vận chuyển vaccine cho hàng triệu người khắp thế giới sẽ là sứ mệnh thế kỷ của vận tải hàng không.
Theo ước tính, để thực hiện sứ mệnh thế kỷ này.
Ngành hàng không sẽ cần phải sử dụng 8.000 chuyến bay.
Dòng máy bay Boeing 747 có sức chở 110 tấn.
Sẽ phải mất đến 2 năm để chuyên chở 14 tỷ liều vaccine.
Bảo đảm cho mỗi một người trên thế giới được tiêm ngừa hai mũi vaccine.
Nhiệm vụ vận chuyển vaccine quan trọng như chinh phục đỉnh Everest.
Tuy nhiên, để chinh phục được mốc này, ngành hàng không sẽ phải vượt qua không ít khó khăn.
Các tàu bay chuyên dụng vẫn đang hoạt động hết công suất.
Tuy nhiên, lưu lượng hàng hóa qua đường hàng không không suy giảm mạnh trong năm nay.
Do số lượng máy bay chở khách phải nằm bến tăng vọt.
Các hãng hàng không mới chỉ hoán cải khoảng 2.500 máy bay chở khách sang chở hàng.
Tuy nhiên, vận chuyển vaccine bằng đường hàng không hiện giờ đang gặp thách thức.
Do các phi công không được bay thường xuyên đến các điểm thông thường.
Chúng ta phải hành động rất nhanh chóng để giúp thế giới chống chọi với đại dịch.
Một điểm quan trọng là phải vận chuyển vaccine bằng máy bay tới những đối tượng cần được tiêm ngừa.
Vì thế cần phải mở lại đường bay.
Muốn cho phép nhiều máy bay trở lại hoạt động.
Chính phủ các nước cần mở cửa du lịch, đi lại bằng đường hàng không.
Trong khi đó, vaccine do Pfizer-BioNTech nghiên cứu phát triển cũng đặt ra thách thức mới.
Loại vaccine này khi vận chuyển phải được bảo quản trong điều kiện lạnh sâu.
Ít nhất là âm 70 độ C, tức là lạnh hơn nhiệt độ mùa đông ở Bắc Cực.
Trước khi đến đích, vaccine có thể được để trong hộp ở nhiệt độ cực lạnh.
Từ đó giúp nâng thời hạn sử dụng của vaccine thêm 6 tháng.
Hoặc là đặt trong tủ lạnh ở bệnh viện.
Với nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C.
Hoặc là trong các thùng chứa đặc biệt do Pfizer chế tạo.
Cũng có thể sử dụng giải pháp tạm thời là dùng đá khô ướp lạnh trong thời gian 15 ngày.
Bất chấp những lo ngại, một mạng lưới toàn cầu đã được thiết lập hoàn chỉnh về phân phối dược phẩm.
Làm tiền đề để thúc đẩy quá trình phân phối vaccine.
Theo đó, các thành phố từ Miami, Dallas và London đến Leeds ở Bỉ, Dubai, Mumbai, Singapore và Incheon.
Đều đã có sẵn những kho chứa siêu lạnh.
Bên cạnh đó, việc giao hàng sẽ không chỉ là nhiệm vụ của riêng các hãng hàng không.
Xe ô tô, xe buýt, xe tải, thậm chí là xe máy, xe đạp và lừa.
Cũng có thể được sử dụng để phân phối vaccine đến những vùng nông thôn hẻo lánh.
Nhiều nơi có thể phải cần sử dụng cả hình thức giao hàng đi bộ.
Không thể có đủ tủ đông ở tất cả mọi nơi.
Những loại vaccine đông lạnh này thường có độ ổn định không cao.
Các công ty dược cần phải tìm ra cách thức để nâng cao tính ổn định cho vaccine.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Thế giới cũng cảnh báo.
Nguy cơ vaccine bị làm giả hoặc thậm chí là cả ý đồ làm gián đoạn việc phân phối.
Trước các lo ngại đó, các công ty dược đã lên tiếng trấn an.
Khẳng định rằng họ sẽ yêu cầu các hãng vận tải hộ tống an ninh nghiêm ngặt đối với từng lô vaccine.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.